Thưa quý vị, vụ cướp ngân hàng xảy ra vào chiều qua tại Đà Nẵng.
Có lẽ là thông tin được chờ đợi nhất trong bản tin ngày hôm nay.
Hiện phóng viên Ngọc Tân của chúng tôi đã có mặt tại hiện trường để ghi nhận những thông tin liên quan đến vụ việc.
Và chỉ một ít phút nữa thôi sẽ chuyển tới quý vị, các đồng chí và các bạn.
Tuy nhiên, trước tiên thì chúng ta sẽ cùng đến với những thông tin đáng chú ý.
Về cuộc chiến chống lại cái chết trắng của lực lượng công an các địa phương.
Tại tỉnh Lạng Sơn, sau một thời gian trinh sát nắm tình hình, công an thành phố đã phá thành công chuyên án.
Bắt quả tăng một đối tượng, thu giữ tăng vật là 1 kg ma túy tổng hợp.
Cụ thể, tại địa phận xã Nhân Lý, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Khi đối tượng Nông Ngọc Chức trú tại địa phương đang điều khiển xe ô tô tải.
Lưu thông trên quốc lộ 1A cũ.
Ban chuyên án đã phối hợp với tổ tuần tra phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra và thu giữ một gói ni lông chứa ma túy tổng hợp có trọng lượng 1 kg.
Điều tra ban đầu, đối tượng khai nhận vận chuyển số ma túy trên cho một đối tượng không rõ địa chỉ.
Và khi giao hàng chót lọt sẽ được trả công 5 triệu đồng.
Nếu như Sơn La được xem là địa bàn trọng điểm về ma túy của cả nước.
Thì Vân Hồ và Mộc Châu là địa bàn trọng điểm về ma túy của tỉnh Sơn La.
Ngày hôm qua tại xã Triềng Sơn, huyện Mộc Châu.
Tiếp tục một vụ vận chuyển trái phép chất ma túy đã bị lực lượng công an tỉnh Sơn La chặn bắt thành công.
Đối tượng bị bắt là Vàng A Nhà, trú tại huyện Sốp Bâu, tỉnh Hủa Phăn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm gần 2 viên ma túy tổng hợp với trọng lượng gần 200 gram.
Một quả lựu đạn, một khẩu súng ngắn quân dụng đã lên nòng và 6 viên đạn.
Rất có thể đây là vũ khí mà đối tượng đã trang bị để chống trả lực lượng chức năng khi bị phát hiện.
Tại cơ quan công an, đối tượng thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thông tin đến từ Lâm Đồng, đối tượng Ia Nghĩa trú tại huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh bắt khẩn cấp về hành vi giết người.
Điều đáng nói là hành vi của Ia Nghĩa lại xuất phát từ một nguyên nhân mà đã được chúng tôi cảnh báo rất nhiều, đó là mâu thuẫn trên bàn nhậu.
Vào tối ngày 1 tháng 3, Ia Nghĩa, Cờ Quốc và hai người bạn cùng chú huyện Đơn Dương rủ nhau đi uống rượu.
Trong lúc ăn nhậu giữa Ia Nghĩa và Cực Quốc nảy sinh mâu thuẫn, Quốc đã dùng ly thủy tinh đánh vào mặt Ia Nghĩa.
Bực tức, Nghĩa chạy về nhà lấy dao quay lại đâm nhiều nhát vào người Quốc, sau đó bỏ về nhà.
Quốc được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng tử vong sau đó.
Sau khi vụ án xảy ra, công an huyện Đơn Dương đã tiến hành bắt Ia Nghĩa.
Vào sáng ngày 2 tháng 3, Công an tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Và ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Ia Nghĩa về hành vi dùng dao đâm người khác dẫn đến chết người.
Hai đối tượng là Nguyễn Văn Cẩn và Phan Ngọc Sĩ cùng chú tại huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Vừa bị công an huyện Tuy An khởi tố về hành vi cố ý gây thương tích.
Do có mâu thuẫn từ trước, Cẩn và Sĩ đã đi đến một tiệm sửa xe trên địa bàn.
Để tìm đánh anh Tấn Phạm Tấn Cảnh, chú tại địa phương đang sửa xe.
Tại đây, Cẩn đã dùng cây khúc sắt đánh vào đầu Cảnh gây thương tích, phải đưa đi bệnh viện điều trị.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Tuy An củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định.
Liên quan đến vụ cướp tài sản của tài xế taxi trên địa bàn thành phố Tân An, tỉnh Long An.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tân An cho biết đang tích cực điều tra để xử lý đối tượng gây án.
Trước đó vào tối ngày 18 tháng 12 năm 2016, Lê Chí Cường, trú tại huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang.
Thuê anh Trần Gia Lạc, chú quận 11 thành phố Hồ Chí Minh là tài xế taxi trở về thành phố Tân An, tỉnh Long An.
Khi đến trước cổng bệnh viện Lao và Bệnh phổi Long An ở phường 7 thành phố Tân An.
Cường đã lấy chai xịt khử mùi xịt vào mặt và dùng dao kề vào cổ khống chế cướp tài sản của anh Lạc.
Anh Lạc chống cự quyết liệt nên Cường đã cầm dao đâm anh Lạc gây thương tích ở tay.
Sau khi nạn nhân chi hô, đối tượng đã tẩu thoát và bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an thành phố Tân An bắt khẩn cấp khi đang lẩn trốn.
Tại cơ quan công an, đối tượng Cường khai nhận toàn bộ hành vi cướp tài sản của mình.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tân An đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với tên Cường về tội cướp tài sản để tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, sử dụng hung khí cướp tài sản của ngân hàng.
Tuy không phải là loại tội phạm mới nhưng cũng thuộc vào loại ít xuất hiện ở Việt Nam.
Mỗi vụ việc xảy ra đều khiến người dân hoang mang lo lắng bởi sự manh động và liều lĩnh của kẻ phạm tội.
Những bài học, những lo lắng của người dân từ vụ cướp ngân hàng tại Thừa Thiên Huế vừa tạm lắng xuống.
Thì một vụ cướp ngân hàng với hành vi rất manh động cũng đã xảy ra tại thành phố Đà Nẵng.
Đối tượng đã manh động khi sử dụng hung khí uy hiếp nhân viên ngân hàng rồi buộc phải giao tiền.
Tuy nhiên, rất nhanh sau đó thì lực lượng công an Đà Nẵng đã tiếp cận hiện trường và khống chế đối tượng.
Phóng viên Ngọc Tân từ hiện trường đã chuyển tới quý vị, sẽ chuyển tới quý vị những thông tin chi tiết.

Ngay sau khi sự việc xảy ra, lực lượng cảnh sát phản ứng nhanh 113 Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng đã tiếp cận được đối tượng.
Và triển khai các biện pháp nghiệp vụ, khống chế và bắt nóng đối tượng khi y đang trên đường bỏ trốn.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận là Phan Văn Hoàng, 25 tuổi, trú quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Vì thiếu tiền trả nợ nên vào chiều cùng ngày, Hoàng đã nảy sinh ý định cướp ngân hàng.
Để thực hiện hành vi trên, Hoàng về nhà tìm một con dao inox, sau đó xông thẳng vào một chi nhánh ngân hàng.
Trên đường Ngô Quyền, Đà Nẵng, rồi uy hiếp nhân viên yêu cầu giao nộp số tiền 50 triệu đồng.
Nhận tiền xong, Hoàng còn bình tĩnh ngồi lại đếm cho đủ 50 triệu đồng mình yêu cầu giao mới rời khỏi ngân hàng.
Tuy nhiên, rời khỏi đây và trên đường bỏ trốn thì đối tượng đã bị bắt giữ.
Đến thời điểm hiện nay thì cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Cho biết đã tạm giữ hình sự đối tượng Phan Văn Hoàng để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi cướp tài sản. Xin cảm ơn những thông tin của phóng viên Ngọc Tân. Và theo một nguồn tin mà chúng tôi có được, Thượng tá Phan Minh Mẫn, trưởng công an quận Sơn Trà cho biết Hoàng thực hiện vụ cướp một mình, không có đồng phạm, nghi phạm lần đầu phạm tội, chưa có tiền án tiền sự. Trước đây Hoàng
Từng điều trị tại Bệnh viện Tâm thần Đà Nẵng do sử dụng nhiều loại ma túy. Hiện vụ án vẫn đang được tiếp tục điều tra và chưa thể kết luận động cơ gây án. Tuy nhiên, với hành vi quá bình tĩnh của Hoàng nên cơ quan cảnh sát điều tra đã cho thử test ma túy với nghi phạm này.
Và những thông tin mới nhất, quý vị hãy đón xem trên các bản tin của chúng tôi.
Còn bây giờ là cụm tin vắn về việc bắt giữ các đối tượng đánh bạc do phóng viên ANTV gửi về từ Hà Tĩnh và Hưng Yên.
Phòng Cảnh sát bảo vệ và cơ động Công an Hà Tĩnh phối hợp với Công an huyện Thạch Hà.
Vừa triệt xóa một ổ nhóm đánh bạc tại nhà bà Vinh ở xóm Yên Nghĩa, xã Thạch Lưu, huyện Thạch Hà do anh Phạm.
Sơn ở thị trấn Thạch Hà thuê lại, tạm giữ 8 đối tượng cùng trú tại huyện Thạch Hà đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã lập biên bản thu giữ 45 triệu đồng, 5 xe máy, 17 điện thoại di động.
Cùng nhiều loại dụng cụ phục vụ cho việc đánh bạc.
Còn tại Hưng Yên, các trinh sát công an huyện Kim Động phối hợp với công an xã Đồng Thanh, huyện Kim Động.
Cũng vừa phát hiện bắt quả tang tại nhà anh Lê Xuân Khắc, chú xã Đồng Thanh, 7 đối tượng.
Đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức đánh ba cây ăn tiền.
Thu tại chiếu bạc và trên người các đối tượng tổng số tiền trên 36 triệu đồng cùng một số vật chứng có liên quan.
Ngoài các đối tượng tham gia đánh bạc còn có Lê Văn Mừng là bố của chủ nhà, đồng thời là người trông coi nhà.
Dù không tham gia đánh bạc nhưng đã đi mua bài và nước để phục vụ việc đánh bạc.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online trưa nay.
Trước khi đến với những thông tin về truy nã tội phạm, mời quý vị và các bạn cùng nghỉ ngơi trong giây lát. Từ sau tuổi trung niên, sức khỏe xương bắt đầu suy giảm, có thể sẽ làm chậm nhịp bước của bạn. Uống 2 ly Enlin pha chuẩn mỗi ngày, cung cấp 100% nhu cầu canxi khuyến nghị hàng ngày, giúp giảm nguy cơ loãng xương, chỉ từ 10.000 đồng mỗi ly. Hai thí sinh đã sẵn sàng chưa? Sẵn sàng bứt phá cùng Sting. Với cam kết chất lượng trong từng sản phẩm, Sting được sản xuất và đóng chai trên dây chuyền công nghệ khép kín hiện đại, đáp ứng các tiêu